Trước sự việc một số trang mạng chia sẻ thông tin về việc cấm các chuyến bay giữa Việt Nam và Hàn Quốc, Nhật Bản.
Cục Hàng không Việt Nam đã có ý kiến cụ thể về thông tin này.
Hàng không Việt Nam cho biết ngoài việc thông báo tạm dừng khai thác các chuyến bay giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Để ngăn ngừa COVID-19 kể từ 13 h ngày 1 tháng 2 tới nay, Cục Hàng không chưa có quyết định tạm dừng khai thác đường bay nào khác.
Các chuyến bay giữa Việt Nam, Hàn Quốc và Nhật Bản vẫn được khai thác bình thường.
Chiều ngày 20 tháng 2, Cục Hàng không đã trao đổi với Bộ Công an, Bộ Thông tin và Truyền thông để đề nghị ngăn chặn xử lý người tung tin đồn, tin giả.